Vào hồi 10 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão trên vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 650 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12 từ 118 đến 133 km một giờ, giật cấp 14.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên khoảng 210 km tính từ tâm bão.
Bán kính gió mạnh từ cấp 10, giật từ cấp 12 trở lên khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được 20 25 km, có xu hướng mạnh thêm.
Đến 10 giờ ngày mai, vị trí tâm bão ngay trên khu vực phía đông nam quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13 từ 134 đến 149 km một giờ, giật cấp 16.
Cảnh báo gió mạnh, sóng lớn trên biển, nước dâng do bão vùng ven bờ.
Từ trưa ngày 27 tháng 9, vùng biển ngoài khơi khu vực từ Quảng Bình đến Ninh Thuận.
Bao gồm huyện đảo Cồn Cỏ, Cù Lao Chàm, Lý Sơn có gió mạnh cấp 8, cấp 9, sau tăng lên cấp 10, 11.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, 14, giật cấp 16, sóng biển cao 8 đến 10 mét, biển động dữ dội.
Cảnh báo mưa lớn từ chiều ngày 27 tháng 9 đến ngày 28 tháng 9.
Khu vực Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Kon Tum có mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến 250 350 mm một đợt, có nơi trên 400 mm một đợt.
Khu vực Quảng Bình.
Bình Định, Gia Lai với lượng mưa phổ biến 100 đến 200 mm một đợt, có nơi trên 300 mm một đợt.
Từ ngày 28 tháng 9, mưa lớn có xu hướng mở rộng ra khu vực Bắc Trung Bộ và Nam Đồng bằng Bắc Bộ.
Cấp độ rủi ro thiên tai.
Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định cấp 4, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Phú Yên, Con Tum, Gia Lai cấp.